Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết đã ra quyết định xử phạt hành chính số tiền 4 triệu đồng.
Đối với một tài xế chú tỉnh Bình Phước về hành vi mang theo trong người hoặc là tàng trữ.
Cất giấu các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ hoặc các loại công cụ phương tiện khác có khả năng sát thương.
Đồ vật, phương tiện giao thông nhằm mục đích gây dối, cố ý gây thương tích cho người khác.
Trước đó, tài xế này và vợ điều khiển ô tô đi trên đoạn đường quốc lộ 13 từ Bình Phước về tp hcm.
Khi đến đoạn qua đường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một thì xảy ra mâu thuẫn với ô tô 7 chỗ khác.
Cho rằng bị ô tô 7 chỗ tạt đầu xe mình nên đã bực tức điều khiển cho xe vượt lên chặn đầu ô tô 7 chỗ.
Trong lúc xuống xe để nói chuyện, tài xế đã lấy trong cốp xe một cây dựa để đe dọa, chửi bới tài xế xe 7 chỗ.
Vụ việc được camera người dân ghi lại và chia sẻ lên mạng xã hội, gây bức xúc trong dư luận về hành vi côn đồ của người tham gia giao thông.